Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm cho biết.
Trong tháng 10 sẽ triển khai dự án sửa chữa, nâng cấp toàn tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Từ quận 1 đến quận Bình Thạnh nhằm giải quyết tình trạng ngập và lún như hiện nay.
Dự án có tổng vốn đầu tư hơn 472 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Tập trung vào hạng mục nâng cấp, sửa chữa, cải tạo hư hỏng nền, mặt đường.
Với chiều dài 3,2 km toàn tuyến Nguyễn Hữu Cảnh, từ quận 1 đến quận Bình Thạnh.
Dự án được chia làm 3 đoạn, trong đó hai đoạn 1 và 3 chủ yếu cải tạo mặt đường.
Riêng đoạn 2 tập trung xử lý nền đất chống lún bằng công nghệ tiên tiến.
Dự kiến sẽ có đoạn 500 m từ chân hầm vượt cầu Thủ Thiêm đến chân cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh.
Được bù lún mặt đường từ 50 cm đến 1,2 m.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố cho biết.
Sẽ xây các bậc tam cấp để nhà dân nào thấp hơn mặt đường đi lại dễ dàng.
Cùng với đó là lên phương án thi công phù hợp, bảo đảm giao thông đi lại thuận tiện.